hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thúc quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã xác định được nghi can liên quan và ra thông báo truy tìm.
Cụ thể, nghi can tên là Yeong In Jeong, sinh năm 1985, quốc tịch Hàn Quốc, giám đốc một công ty có trụ sở tại đường số 3, khu dân cư Him Lam, phường Tân Hưng, quận 7.
Như tin đã đưa, sau khi một số người nước ngoài trả lại nhà, chiều tối ngày 27 tháng 11, chủ căn biệt thự phát hiện mùi hôi nên kiểm tra.
Khi đến khu nhà vệ sinh tầng 2, chủ nhà phát hiện mùi hôi thối bốc ra từ chiếc vali màu hồng để trong nhà vệ sinh.
Xung quanh có một số dụng cụ như cưa sắt, kim cộng lực dính máu.
Mở chiếc vali ra, chủ nhà hoảng hốt khi phát hiện bên trong có nhiều phần thi thể người đã có dấu hiệu phân hủy.
Công an quận 7 phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh đã phong tỏa hiện trường, tổ chức khám nghiệm hiện trường và tử thi, lấy lời khai các nhân chứng để làm rõ.
Đến trưa nay, công tác khám nghiệm hiện trường hoàn tất.
Nạn nhân là nam, quốc tịch Hàn Quốc, người liên quan là một đồng hương nên tổ chức truy xét.
Trần Công Đức trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, nghi can sử dụng súng cướp ngân hàng SHB vào ngày 18 tháng 11 tại phường Tân Định, thị xã Bến Cát đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an thị xã Bến Cát bắt giữ khẩn cấp.
Đối tượng bị bắt khi đang lẩn trốn tại một nhà trọ trên địa bàn thị xã Bến Cát.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu.
Giữ một khẩu súng và 10 viên đạn.
Qua làm việc ban đầu, Đức khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định đi cướp ngân hàng.
Ngày 17 tháng 11, Đức chuẩn bị quần áo, túi xách rồi mượn xe máy của người quen đi xuống thành phố Vũng Tàu và đem gửi.
Sau đó thuê một chiếc xe khác gỡ bỏ biển số đi về thị xã Bến Cát.
Trưa ngày 18 tháng 11, Đức đến ngân hàng SHB tại phường Tân Định, đi vào sảnh rồi bất ngờ rút súng đe dọa nhân viên để cướp tiền.
Tuy nhiên, khi chưa kịp lấy tiền thì bị bảo vệ ngân hàng phát hiện truy hô, Đức liền bỏ chạy thoát thân.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Chế Văn Bò, chú tại tỉnh Đồng Tháp.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào sáng ngày 20 tháng 11, tổ tuần tra của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện xe ô tô tải do Chế Văn Bò điều khiển có dấu hiệu quá tải nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Bò không chấp hành mà còn tăng ga đâm thẳng vào tổ tuần tra, sau đó lái xe bỏ chạy.
Khi lực lượng cảnh sát giao thông dùng xe ô tô đặc trủng truy đuổi thì đối tượng tiếp tục lái xe lạng lách và đâm vào xe của lực lượng công an.
Khi xe đến khu vực cầu vượt Tân Vạn, lực lượng công an đã chặn được chiếc xe tải, tạm giữ đối tượng cùng phương tiện.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Chế Văn Bò khai do xe chở quá tải nên khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe đã không chấp hành mà cố tình chạy thoát.
Qua kiểm tra và cân xe cho kết quả chiếc xe tải chở hàng hóa vượt quá tải trọng năm mươi.
Từ cuối tháng 7 đến giữa tháng 9 năm 2020, trên địa bàn huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản, chủ yếu là điện thoại di động.
Manh động là ở chỗ thay vì lựa chọn thời điểm đêm khuya như những vụ cướp khác.
Các vụ việc ở Đồng Nai thậm chí xảy ra ngay giữa ban ngày.
Dù hiện nay lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng, nhưng mọi người dân vẫn cần nêu cao cảnh giác, chủ động tự phòng ngừa.
Công an huyện Long Thành đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Chia Vũ Hào, 25 tuổi, chú tỉnh Kiên Giang.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là đối tượng tuy tuổi đời còn trẻ nhưng trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản táo bạo.
Nạn nhân mà chúng thường lựa chọn là chị em phụ nữ đi một mình vào những cung đường vắng trên địa bàn thị trấn Long Thành.
Khi phát hiện con mồi, Hào điều khiển xe áp sát rồi nhanh tay cướp giật tài sản rồi tẩu thoát.
Thời điểm gây án vào buổi gần trưa hoặc đầu giờ chiều, gây tâm lý lo lắng bất an cho người dân.
Về phương thức thủ đoạn thì đây là một đối tượng.
Cũng rất là ranh mãnh, lợi dụng tìm những nạn nhân là phụ nữ, là những nữ sinh trẻ tuổi.
Sơ hở và không quản lý kỹ tài sản của mình.
Đối tượng đã áp sát và tiến hành cướp giật tài sản và nhanh chóng tẩu thoát.
Cho đến tháng 9 em có chạy xe trong khu vực Long Thành.
Để em tìm.
Những đối tượng mà sơ hở đứng cặp ven đường và cầm điện thoại.
Thì em bám sát vào và em giật nó.
Trong khi giật xong em sẽ cầm điện thoại đến những cái tiệm bán điện thoại.
Và em họ ra giá để em bán để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hào khai nhận bản thân không nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, Hào đã điều khiển xe máy đi cướp giật.
Bước đầu đối tượng khai nhận đã thực hiện 5 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Long Thành.
Có khuyến cáo với lại người dân là phải giữ gìn tài sản cẩn thận.
Khi ra đường thì khi chúng ta sử dụng tài sản.
Thì chúng ta phải kiếm một vị trí an toàn, thuận lợi.
Và dễ quan sát được các đối tượng xung quanh.
Để nhiều khi đối tượng lợi dụng việc sơ hở của mình và thực hiện hành vi phạm tội.
Hoạt động của các đối tượng cướp giật tài sản thường mang tính manh động, cơ hội.
Do đó, ngoài việc tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm cướp tài sản của lực lượng công an.
Mọi người dân cần nêu cao cảnh giác, chủ động tự phòng ngừa.
Nhằm hạn chế tối đa các điều kiện để tội phạm lợi dụng cướp tài sản.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay, Công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Đơn Khu Hapri, trú tại xã Đại Nhiêm, huyện Lạc Dương về hành vi phá rừng.
Như đã đưa tin, vụ phá rừng tại 6 điểm thuộc tiểu khu 132 huyện Lạc Dương.
Cưa hạ 94 cây thông ba lá trên diện tích rừng bị tác động hơn 6.700 m hai.
Phát hiện sự việc, công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với hạt kiểm lâm tổ chức khám nghiệm hiện trường, khởi tố vụ án để điều tra.
Đến ngày 28 tháng 11 đã triệu tập được 8 đối tượng, tạm giữ nhiều phương tiện liên quan đến vụ án.
Với chứng cứ có được, công an huyện đã bắt tạm giam Đơn Gu Hapri.
Một đối tượng đã từng bị hạt kiểm lâm huyện Lạc Dương xử phạt vi phạm hành chính.
Vì hành vi phá rừng vào năm 2019. Hiện công an huyện Lạc Dương đang tiếp tục điều tra.
Còn tại Đắk Lắk, sau một thời gian tích cực vào cuộc điều tra các vụ chặt phá nông sản của người dân.
Công an huyện Krông Năng đã làm rõ một đối tượng. Hành vi của đối tượng như thế nào?
Quý vị hãy theo dõi trong phóng sự ngay sau đây.
Đây là vườn cây sầu riêng trồng sen cà phê của gia đình ông Nguyễn Trung Thường.
Ở thôn 7 xã Phú Xuân, huyện Krông Năng. Sau khi đi thăm rẫy, gia đình ông phát hiện đã bị kẻ gian.
Chặt phá 30 cây sầu riêng của gia đình. Tại hiện trường cho thấy những cây sầu riêng có chiều cao.
Khoảng từ 1 mét đến hơn 2 mét đã bị kẻ gian chặt đứt gốc hoàn toàn.
Được biết những cây sầu riêng này gần đến thời kỳ cho trái.
Cháu lên lô là phát hiện thấy cây thì đổ, cây hãy còn đứng nguyên.
Nhưng mà đụng vào là bắt đầu là đổ, tất cả là 30 cây, cây năm 2016 và 20 cây 2017.
Và còn đâu cây năm 2008 ấy và chăm sóc 4 năm trời là cũng rất là khó khăn và chuẩn bị thu hoạch là cũng rất là đau xót.
Sau khi đó thì là báo với lại bên cơ quan của bên công ty, rồi là báo với công an viên thôn.
Mong muốn làm sao mà cơ quan nhà nước là đưa ra cái này là phải truy tố, đưa ra pháp luật và đưa ra xử.
Để toàn bộ nhân dân biết, tại vì cái này là phá hoại nhất là nhiều năm của bà con nhân dân ở khu vực này.
Sau một thời gian tích cực điều tra, công an huyện Krông Năng đã làm rõ đối tượng chặt phá 30.
Cây sầu riêng này là Nguyễn Chí Thanh, chú ở thôn Xuân An, xã Phú Xuân, huyện Krông Năng.
Tại cơ quan công an, Thanh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Qua đấu tranh, Thanh còn khai nhận.
Đã đột nhập vườn tiêu của ông Hoàng Bá Trung, cắt 25 trụ tiêu và vào vườn của ông Nguyễn Văn Vệ.
Đào 32 cây sầu riêng rồi đem tất cả về vườn của mình để trồng.
Khi đó thì em cũng không hiểu gì pháp luật, thì em cũng nghĩ nó cũng đơn giản, nhưng mà không ngờ nó lại nghiêm trọng như vậy.
Sau khi em ấy xong rồi em về là cái lương tâm của em là nó không ổn nữa.
Giờ nghĩ thấy nó thấy vừa phần tội lỗi vừa phần để hại người ta nữa, không biết làm cách gì giờ.
Qua đấu tranh các cái vụ thì chúng tôi thấy một số cái khó khăn.
Cái thứ nhất là các cái đối tượng thực hiện hành vi phạm tội chủ yếu là vào ban đêm hoặc là vào các cái giờ mà người dân đang nghỉ ngơi.
Và cái khu vực mà để các đối tượng hoạt động phạm tội chủ yếu là các cái rẫy cà phê rồi tiêu, sầu riêng.
Của người dân.
Cái thứ ba nữa là các đối tượng phạm tội thì chủ yếu là những người dân do xuất phát từ các mâu thuẫn.
Rồi dẫn đến là tức nhau, rồi là dẫn đến hủy hoại.
Không phải là các đối tượng hình sự nổi cộm.
Nên quá trình điều tra để tiến hành rà soát thì cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Mỗi người dân phải tự bảo vệ chính tài sản của mình và thường xuyên có các biện pháp.
Và cũng như là đến thăm rồi là bảo vệ chính cái vườn của mình để là kịp thời phát hiện.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện công an huyện Krông Năng đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Thị Hồng Liên sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại 2/42/96 Chợ Hàng, phường Đông Hải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m60 và có sẹo 2 cm sau mép trái.
Và đối tượng Lưu Thị Miên, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại thôn Do Nha.
Xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Vũ Thị Thái Hà, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 113 trên 100.
Lạch Chay, phường Đông Hải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m6 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.